Trước nguy cơ dịch tả lợn châu Phi có thể lây nhiễm bất cứ lúc nào, bên cạnh những giải pháp của ngành chức năng thì người chăn nuôi cũng chủ động bảo vệ đàn lợn nuôi của gia đình.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại Yên Bái.
Xã Văn Tiến, thành phố Yên Bái có trên 100 hộ chăn nuôi lợn có quy mô từ 50 con trở lên.
Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi diễn biến phức tạp, chính quyền xã Văn Tiến đã chủ động triển khai các biện pháp giúp người dân phòng dịch bệnh này.
Nhân dân ở đây chúng tôi nuôi là hơn 100 hộ nuôi lợn, cho nên là những cái việc mà khi mà dịch đến thì thiệt hại nhân dân rất nhiều.
Cho nên là chúng tôi cũng đang là khuyến cáo nhân dân rồi là giao cho các đồng chí ở xã trong cái ban chỉ đạo để làm sao mà làm tốt cái phòng dịch này.
Hiện tại tỉnh Yên Bái đã triển khai tới các xã thống kê đàn lợn nuôi cũng như cho người chăn nuôi chủ động đăng ký số lượng vaccine để tiêm phòng.
Đội ngũ thú y viên, khuyến nông viên phối hợp với chính quyền.
Cơ sở tiến hành ký cam kết với các hộ chăn nuôi trong việc chủ động phòng chống dịch, vừa để bảo vệ đàn lợn.
Cũng như chung tay cùng phòng ngừa ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi xâm nhập vào địa bàn.
Thì Trung tâm Dịch vụ Hỗ trợ Phát triển Nông nghiệp Lục Yên đã chỉ đạo cho anh em là thường xuyên nắm bắt tình hình tại cơ sở.
Thời gian ở cơ sở nắm bắt tình hình dịch.
Thứ hai là tuyên truyền cho bà con, vận động bà con là thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Tổ chức triển khai tiêm phòng cho các loại vaccine cho.
Đàn lợn cho bà con.
Để làm tốt công tác phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Thì Chi cục Chăn nuôi thú y cũng tham mưu cho Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Thành lập 4 cái tổ công tác phối hợp cùng với các huyện để tổ chức triển khai.
Phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi trên địa bàn toàn tỉnh.
Hiện toàn tỉnh có tổng đàn lợn gần 600.000 con.
Trước diễn biến về tình hình lây lan nhanh của.
Tả lợn châu Phi, trong đó có những tỉnh có tuyến giao thông thuận tiện như Hòa Bình, Điện Biên, Hà Nội.
Tỉnh Yên Bái đã chủ động phối hợp với các sở ngành thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Ngoài ra tỉnh cũng phối hợp với Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nắm bắt kịp thời về diễn biến tình hình dịch bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Chỉ đạo các địa phương chủ động các biện pháp ứng phó kịp thời.
Nếu phát hiện dịch tả lợn châu Phi xâm nhiễm vào địa bàn tỉnh.